Ukraine nỗ lực đạt thỏa thuận cứu trợ với IMF vào cuối tháng này.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Cộng hòa Liên bang Đức đã diễn ra hội chợ quốc tế trái cây và rau củ quả năm 2015.
Tham dự hội chợ lần này, Việt Nam đã giới thiệu tới thị trường Đức sản phẩm quả thanh long.
Thanh long được mang đi giới thiệu tại hội trợ này.
Vốn được trồng theo chương trình hỗ trợ của Liên minh châu Âu về quy trình canh tác và chăm sóc để bảo đảm chất lượng.
Đủ tiêu chuẩn xuất khẩu và các thị trường khó tính.
Những hợp tác xã tham gia chương trình này đã bảo đảm được quả thanh long có đầu ra đạt các tiêu chuẩn Global Gap rất khắt khe.
Mặc dù chỉ giới thiệu một loại đặc sản duy nhất là quả thanh long.
Song gian hàng của Việt Nam cũng thu hút rất nhiều khách tham quan và thưởng thức sản phẩm.
Ông Đoàn Xuân Hưng, đại sứ Việt Nam tại Đức đã đến thăm gian hàng và chứng kiến lễ ký kết hợp tác bước đầu giữa các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây của Việt Nam.
Và công ty Lengard, nhà phân phối trái cây và rau củ hàng đầu của Đức.
Đây được xem là bước đầu mở đường cho quả thanh long nói riêng và trái cây của Việt Nam nói chung.
Chinh phục thị trường Đức vốn rất khó tính.
Trước đây vào ngày rằm tháng Giêng, sức tiêu thụ các mặt hàng thực phẩm là rất lớn.
Tuy nhiên, theo nhiều người bán hàng, sức mua năm nay đã giảm so với mọi năm.
Theo nhiều người bán hàng, năm nay lượng khách có giảm hơn so với mọi năm.
Giá cả các mặt hàng cũng khá ổn định, không tăng giá hoặc giảm giá quá mạnh so với thời điểm Tết Nguyên đán. Qua đắt hàng hơn, vì sáng ngày hôm qua là ngày công nhân đi làm.
Đặc biệt, năm nay, mặt hàng thịt gà có sự suy giảm mạnh về sức mua.
Theo nhiều người bán, mặt hàng thịt gà dù giá cả vẫn giữ nguyên nhưng lượng khách giảm tới khoảng 40%.
Cái giá từ Tết bây giờ với giá riêng nói chung là giá là ổn định, không thay đổi.
Nhưng cái lượng mua thì nó kém, để mà nói so với năm ngoái là kém hơn rất nhiều.
Thứ hai là năm nay là mọi người các trang trại gà người ta nuôi cũng rất là nhiều.
Cái lượng gà, cái cung người ta rất là nhiều mà cầu thì lại thấp.
Năm nay, nhiều người dân có chủ trương cúng rằm tháng Giêng.
Đơn giản, thêm vào đó là sự lên ngôi của cỗ chay cũng khiến cho thị trường thực phẩm.
Trong dịp rằm tháng Giêng trầm lắng hơn mọi năm.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn phải cố gắng sắm đồ để làm một mâm cỗ cúng rằm đơn giản nhưng ý nghĩa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ban ngành có liên quan.
Cần phải tập trung mọi giải pháp để mở rộng doanh nghiệp.
Đi đôi với việc tạo môi trường thu hút các tập đoàn đa quốc gia.
Gắn kết với doanh nghiệp trong nước và công nghiệp hỗ trợ.
Năm nay mục tiêu của thành phố Hồ Chí Minh là phát triển thêm 50 doanh nghiệp mới.
Và để đạt được mục tiêu này, lãnh đạo thành phố chỉ đạo tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh hơn nữa.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp đầu tư phát triển.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, bên cạnh việc nghiên cứu phương thức đa dạng hóa hình thức đầu tư.
Thành phố sẽ tạo mọi điều kiện để mở rộng doanh nghiệp, tạo môi trường thu hút các tập đoàn đa quốc gia.
Vào thành phố, gắn kết doanh nghiệp trong nước với doanh nghiệp nước ngoài.
Hình thành các tập đoàn tư nhân lớn mạnh, có đổi mới sáng tạo công nghệ để nâng cao sức cạnh tranh.
Việc khai thác tốt mô hình hợp tác công tư PPP cũng sẽ thu hút nguồn lực xã hội lớn.
Cũng là nội dung được thành phố đẩy mạnh để thu hút đầu tư vào các lĩnh vực trọng điểm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ưu tiên các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Nhưng sẽ có sự chọn lọc ưu tiên, đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố.
Tránh những đầu tư ảnh hưởng đến môi trường thành phố.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phổ biến các chính sách thu hút đầu tư.
Đảm bảo công bằng trong tiếp nhận thông tin từ doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Khuyến khích doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia vào các ngành công nghiệp hỗ trợ.
Các chương trình liên kết ngành, vùng và chuỗi giá trị.
Không chỉ hoàn thành tốt trọng trách của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Anh Phan Như Phi, bí thư tri bộ, trưởng thôn Đàn Thượng, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Còn là người có thâm niên gần 10 năm chăn nuôi heo rừng.
Điều đáng nói hơn là bên cạnh việc phát triển kinh tế gia đình.
Anh Phi còn tận tình chuyển giao công nghệ, nhận bao tiêu sản phẩm thịt heo rừng.
Giúp cho nhiều hộ dân chung quanh giảm nghèo bền vững.
Từ 6 con heo nái rừng giống thuần chủng được trạm khuyến nông huyện Phú Ninh hỗ trợ.
Nuôi thí điểm từ năm 2007 đến nay, tổng đàn heo nái rừng của gia đình anh Phan Như Phi đã lên đến 50 con.
Mỗi năm anh cho xuất chuồng khoảng từ 25.
Tới 30 con heo thương phẩm, mỗi con giao động từ 30 đến 50 kg.
Trừ đi chi phí, anh thu về gần 250 triệu đồng một năm từ chăn nuôi heo rừng.
Tổng đàn lên cũng nằm ở cái mức là 50-60 con.
Nếu như trừ chi phí xong rồi thì mỗi năm cao nhất thì cỡ 250 triệu.
Gia đình tôi cũng tập trung nhờ vào con heo rừng đó mà cũng cho con ăn học được tới nơi tới chốn.
Thức ăn chủ yếu của heo rừng là từ tự nhiên như rau rừng, sắn, chuối cây.
Nên không chỉ giảm chi phí trong quá trình nuôi mà còn cho sản phẩm thịt ngon hơn.
Để bảo đảm đầu ra cho heo rừng luôn ổn định, anh Phi đã tiến hành hợp tác với 4 hộ để chuyển giao giống, công nghệ cũng như bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Những hộ dân được hợp tác với anh rất phấn khởi, xây chuồng trại mới để nhận giống và nuôi thử nghiệm.
Hiện nay hiệu quả rất là.
Quan điểm ủy ban thì hiện nay cái mô hình này chúng ta cần phải nhân ra nhiều hộ nuôi nữa.
Trước mắt là giúp cho họ thành lập cái hợp tác xã chăn nuôi heo rừng.
Đồng thời là tiếp tục hỗ trợ người ta vay vốn, hỗ trợ về mặt kinh phí để người ta xây dựng chuồng trại.
Hướng dẫn quy trình sản xuất và an toàn về thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Mô hình nuôi heo rừng của anh Phan Như Phi không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế thiết thực cho gia đình.
Mà còn giúp được nhiều hộ dân ở xã miền núi Tam Lãnh tiếp cận được kỹ thuật, kinh nghiệm nuôi heo rừng, vươn lên trong cuộc sống.
Hy vọng rằng với hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương.
Nhất là sau khi hợp tác xã chăn nuôi động vật hoang dã Tam Lãnh được thành lập.
Anh Phi và các thành viên trong hợp tác xã sẽ cùng nhau hợp tác mở rộng quy mô chăn nuôi.
Vươn lên thoát nghèo và cung cấp ngày càng nhiều thịt heo rừng sạch cho thị trường.
Mới đây, Công an huyện Năm Căn cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp vừa phê chuẩn.
Quyết định khởi tố 10 trong số 31 đối tượng liên quan.
Trong vụ trộm sò huyết ở bãi.
Sau thời gian vào cuộc xác minh điều tra, công an huyện Nam Căn khởi tố vụ án.
Trộm cắp tài sản trong lĩnh vực nuôi sò huyết.
Được biết, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau thực hiện phương án mở rộng diện tích nuôi sò huyết thực nghiệm.
Trong khu bảo tồn nghiêm ngặt thuộc bãi bồi Cà Mau.
Sau đó, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau giao 400 hectare diện tích mặt nước.
mặt bãi cho 14 doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân từ nơi khác.
Sau khi cho thuê mặt nước, mặt bãi, các doanh nghiệp cá nhân nuôi sò huyết.
Xây dựng tròi canh kiên cố để nuôi sò huyết thương phẩm.
Vô tình thu hẹp diện tích kiếm sống của người dân nghèo ven biển tại địa phương.
Đây cũng là nơi cư dân nghèo không có đất canh tác, mò cua bắt cá để sinh sống hàng ngày.
Nên cuối tháng 6 và đầu tháng 7 năm 2016, những người dân nghèo ở xã Nguyễn Viết Khái.
Rạch Trèo, huyện Phú Tân và xã Đất Mới, Lâm Hải, huyện Nam Căn.
Đã vào khu vực này cào trộm so huyết.
Từ hơn 6 năm nay, trên lòng hồ thủy điện Sê San 4.
Giáp ranh giữa hai xã La Tơi tỉnh Kon Tum và La O tỉnh Gia Lai.
Đã tự phát hình thành một làng trài gồm 24 hộ, 70 nhân khẩu.
Từ các tỉnh miền Tây Nam Bộ, Thừa Thiên Huế đến mưu sinh bằng nghề đánh bắt cá.
Do không có hộ khẩu, không có tạm trú tạm vắng.
Nên bước đầu các hộ dân đến đây gặp rất nhiều khó khăn.
Khi chính quyền địa phương kiểm tra an ninh.
Để được bám trụ lại thì chính quyền tỉnh Kon Tum kiểm tra.
Thì người dân lại kéo thuyền bè sang Gia Lai cư trú và ngược lại.
Cứ thế họ cố gắng bám trụ lại trên lòng hồ cho đến nay đã hơn 6 năm.
2 năm nay coi như là nhờ coi như là chính quyền địa phương của cái xã Ia Tơi này đó.
Cho mình coi như được tạm trú để cho con em học hành rồi này kia.
Ra cái sự sống hiện nay thấy ra thì nó yên ổn rồi, yên ổn cái chỗ ở.
Còn cái vụ ăn là làm thì bà con cứ.
Cố gắng thì làm nó cũng được.
Xóm Trài có 10 cháu trong độ tuổi đi học từ mầm non đến trung học cơ sở.
Đều được chính quyền địa phương tạo điều kiện để các cháu được đến trường đi học dù không có hộ khẩu.
Lên bờ để có chỗ ở ổn định và con cái học tập.
Sau đó làm ăn cho nó vững chắc hơn.
Mà bây giờ mộng ước của bà con hết nhau thì cũng muốn coi như là lên bờ để có một cục đất.
Cái nhà để cho con em ăn học ở cho nó vững chắc hơn.
Một là muốn là định cư ở đây là coi như là suốt đời rồi đó.
Chứ không có muốn trở về quê đâu.
Vì ở đây là cây lành chim đậu rồi chứ không có đi nữa.
Trước mắt để giúp đỡ 24 hộ dân làng trài trong lòng hồ thủy điện Sê San 4.
Huyện Ia Hát Đơ Rai, tỉnh Con Tum đã hỗ trợ về nguồn cá giống.
Về kỹ thuật và một phần kinh phí mua thức ăn để bà con xóm trài phát triển nuôi cá trong lồng bè trên sông.
Về vấn đề ổn định định cư cho người dân xóm trài trên lòng hồ Sê San 4.
Ủy ban nhân dân huyện Ia H'Drai cho biết đã báo nguyện vọng của các hộ dân này lên tỉnh Kon Tum.
Để có hướng giải quyết sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Tiếp theo chương trình, phố Đông Y tại thành phố Hồ Chí Minh cần được tổ chức bài bản hơn.
Nông dân Cần Thơ huấn luyện cá lóc bay làm du lịch.
Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh có cường độ mạnh xảy ra trên địa bàn.
Đã làm cho nền nhiệt độ tại các khu vực của tỉnh Lào Cai giảm xuống mức cực tiểu trong đợt giá rét này.
Riêng khu vực Sapa, nhiệt độ chỉ còn 4 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong đợt rét này.
Tất cả các huyện thành phố của tỉnh Lào Cai nhiệt độ đều giảm mạnh.
Một số vùng xuất hiện rét đậm, rét hại.
Đặc biệt vùng núi huyện Bắc Hà chuyển rét, nhiệt độ giảm còn 7,4 độ C.
Khu du lịch Sapa nhiệt độ chỉ còn 4 độ C.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện khẩn.
Về triển khai công tác phòng chống rét đậm, rét hại trên địa bàn.
Chủ động các biện pháp phòng tránh và ứng phó kịp thời.
Khuyến cáo du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm.
Và bảo đảm an toàn khi tham gia các tour du lịch.
Đặc biệt những tour leo núi phải có hướng dẫn viên chuyên nghiệp để hướng dẫn.
Các xe khi tham gia giao thông phải di chuyển chậm, bật đèn xuyên sương và giữ khoảng cách.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa vào khai thác phố du lịch Đông Y.
Tại phường 10, quận 5, trên các tuyến đường Lương Nhữ Học.
Triệu Quang Phục và Hải Thượng Lãn Ông.
Đây là cách làm mới của thành phố nhằm tạo thêm sản phẩm du lịch.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với các cơ sở đông y đã có truyền thống hơn 100 năm tại quận 5.
Tuy nhiên, để mang lại hiệu quả kinh tế cho doanh nghiệp.
Đồng thời bảo đảm việc quản lý đô thị thì thành phố vẫn còn nhiều việc cần thực hiện.
Những ngày đầu xuân Đinh Dậu 2017, trên phố Lương Nhữ Học, phường 10, quận 5.
Nhộn nhịp khách du lịch đến tham quan và trải nghiệm làm nghề thuốc bắc, thuốc nam.
Đây là một trong ba tuyến đường của phố Đông Y mới được thành phố đưa vào hoạt động.
Năm nay thì.
Cái ngành nghề của mình phát triển mạnh hơn những năm trước đó.
Bảng giá, niêm yết giá thì cái đó là mình tạo cái niềm tin, cái lòng tin cho khách hàng.
Mình cũng mong là cái thuốc đông y của mình sẽ sau này sẽ phổ biến nhiều hơn cho người dân người ta tiêu dùng.
Trên địa bàn quận hiện có 188 cơ sở khám chữa bệnh, bán và sản xuất thuốc.
Chủ yếu tập trung dày đặc tại một số đường gần khu vực chợ lớn.
Đây có thể xem là chợ đầu mối thuốc bắc khu vực miền Nam.
Hầu hết tất cả các bệnh viện có khoa đông y.
Trên địa bàn thành phố và nhà thuốc khu Nam Bộ, đồng bằng sông Cửu Long đều lấy thuốc ở đây.
Nhiều doanh nghiệp còn mở rộng thị trường ra các nước Đông Nam Á.
Trên thực tế, dù mới chính thức hoạt động được 2 tháng.
Nhưng lượng khách du lịch đến với các tuyến phố này tăng vọt.
Cũng nhờ đó, các doanh nghiệp cơ sở sản xuất thuốc ở đây cũng bán được nhiều hàng hơn.
Để đạt được hiệu quả cao nhất trong tiến trình hoàn thành việc sắp xếp, quản lý và phát triển phố Đông Y trong năm 2017.

Tự, mỹ quan đô thị, vệ sinh môi trường.
Tạo điều kiện thuận lợi cho khách tham quan mua sắm trên các tuyến phố Tân Uy.
Giải quyết những khó khăn vướng mắc, xây dựng văn minh thương mại.
Đảm bảo chất lượng hàng hóa dịch vụ, xây dựng, duy trì và quảng bá thương hiệu phố Đông y quận 5.
Khi phát triển các cơ sở sản xuất, kinh doanh thuốc thành điểm du lịch.
Thành phố cũng cần hướng dẫn nhân viên bán hàng về thái độ, tác phong bán hàng văn minh, lịch sự.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng cần xử lý nghiêm hành vi lấn chiếm lòng lề đường.
Vỉa hè dành cho người đi bộ và chống gian lận thương mại.
Nếu được tổ chức bài bản hơn, phố Đông Y ở quận 5 sẽ trở thành sản phẩm du lịch độc đáo của thành phố.
Góp phần tích cực vào mục tiêu phát triển du lịch trở thành ngành nghề mũi nhọn của thành phố vào năm 2030.
Với mong muốn có được một năm ra khơi thuận buồm xuôi gió.
Cá mực đầy khoang, sáng nay ngày 11 tháng 2, tức ngày rằm tháng Giêng âm lịch.
Nhân dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã long trọng tổ chức lễ hội cầu ngư.
Và phát động lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm 2000.
Từ sáng sớm, đông đảo ngư dân, chủ các tàu thuyền, các tổ hợp tác lập từng đoàn tề tựu.
Về đền thờ Ngư Linh Miếu và An Cầu Ngư để dâng hương, dâng lễ vật cúng tế thần Ngư.
Mở đầu là phần nghi lễ quan trọng nhất.
Là ngư lễ đọc văn tế thần ngư, một vị cao niên có uy tín nhất trong làng.
Được cử để dâng hương và đọc văn tế.
Bài văn tế thể hiện lòng biết ơn sự che chở, nâng đỡ của cá ông và cá bà.
Với ngư dân trong những chuyến đi biển cũng như lời khẩn cầu về một mùa biển yên bình, bội thu.
các ngư lễ kể lên
người dân xã cảnh dương sống chủ yếu nhờ người biển

Có các ngư lại kè lên để đem cái thuyền đó, đem người đó vào chỗ nơi an toàn. Thì từ đó là ngư dân, nhất là tôm.

Người dân xã Cảnh Dương sống chủ yếu nhờ nghề biển. Đến nay, xã có đội tàu cá hơn 700 chiếc.
Trong đó có trên 360 tàu cá xa bờ, có 30 tổ đoàn kết, 10 tổ hợp tác để phát huy được tinh thần đoàn kết.

3.000 lao động trên biển và cùng với 752 tàu thuyền của ngư dân Cảnh Dương.
Có một cái kỳ vọng mong muốn hàng năm được thuận buồm xuôi gió về cái đánh bắt hải sản xa bờ.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo và chính mong muốn đó của ngư dân bà con thực hiện nhiệm vụ chính sách của Đảng và Nhà nước.
Không chỉ mong muốn mùa biển mới được thuận buồm xuôi gió, tàu về cá, mực đầy khoang.
Mà thông qua lễ cầu ngư, ngư dân Cảnh Dương còn nêu cao tinh thần hăng hái đánh bắt hải sản.
Để vừa tạo thu nhập cho gia đình, vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngày 11 tháng 2, tại khu công viên biển Bình Sơn, phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ phát động.
Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2017 và kêu gọi đóng góp quỹ cây xanh của địa phương.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo tỉnh và hàng trăm đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ.
Đã trồng cây lưu niệm trong khu vực công viên biển Bình Sơn, tổ chức diễu hành tuyên truyền trên các đường phố.
Và ra quân thu góp rác, làm sạch môi trường tại bãi biển Bình Sơn, Ninh Chử.
Cùng ngày, tại các cơ quan đơn vị các huyện phường xã trên địa bàn toàn tỉnh đã hưởng ứng lễ phát động.
Tổ chức trồng hàng chục nghìn cây xanh tại nơi làm việc và các tuyến đường giao thông, nơi sinh hoạt công cộng.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, Hội Văn học Nghệ thuật Thanh Hóa phối hợp với Thư viện tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức Ngày thơ Nguyên Tiêu Đinh Dậu 2017 với chủ đề Văn nghệ sĩ đồng hành và sáng tạo cùng quê hương đất nước.
Những bài thơ của các nhà thơ nổi tiếng xứ Thanh trong kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Đã được các nghệ sĩ lần lượt thể hiện.
Bên cạnh các bài thơ trong kháng chiến, nhiều bài thơ sáng tác trong thời kỳ xây dựng đổi mới quê hương xứ Thanh.
Và hội nhập quốc tế, một số ca khúc chọn lọc cũng đã được giới thiệu tới công chúng trong dịp này.
Trong khuôn khổ hoạt động của ngày thơ còn trưng bày giới thiệu sách thơ của các nhà thơ xứ Thanh.
Với mục đích thông qua việc đọc sách để quyên góp ủng hộ giúp đỡ người nghèo.
Nhưng một nông dân ở Cần Thơ là anh Lê Trung Tín.
Cồn Sơn thuộc phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy đã huấn luyện thành công đàn cá lóc hơn 20.000 con của mình.
Có thể bay lên khỏi mặt nước để đớp mồi, tạo nên cảnh tượng đẹp mắt giống như khiêu vũ để phục vụ khách du lịch.
Hiện khu nhà vườn của anh Tín đang là một trong những điểm đến yêu thích của du khách khi đến với tour du lịch cộng đồng Cồn Sơn.
Trung bình mỗi ngày, gia đình anh đón khoảng 3 đến 4 đoàn khách đến tham quan vườn, đặc biệt là thứ bảy, chủ nhật thì cả chục đoàn.
Chủ yếu là xem cá lóc bay. Thích thú xem hàng ngàn con cá lóc vọt lên khỏi mặt nước mỗi khi anh Tín quăng thức ăn xuống.
Nhiều du khách cho biết đây là mô hình khá lạ so với các điểm du lịch ở Cần Thơ mà họ từng đến trước đây. Cái mô hình này nó tương đối lạ ở cái vùng du lịch vòng vòng ở Cần Thơ này nè. Là lý do là hồi nào đến giờ người ta cứ nghĩ là cá lóc thì chỉ nuôi để là lấy thịt.
chứ không phải là mô hình để tham quan. Thì ở đây nó có một cái đặc điểm đặc biệt là anh Tính đã tập cho con cá từ nhỏ nó có khả năng nó bay lên để nó đón nhận thức ăn á, nó lạ hơn so với các mô hình khác.
Để đàn cá lóc có thể bay đẹp mắt như hiện nay, anh Tín phải luyện tập từ nhỏ.
Khi cá dưới 1 tháng tuổi, chỉ cho ăn mồi là các loài cá tạp, sau đó mới chuyển dần sang thức ăn dạng viên.
Sau khoảng 2 tháng huấn luyện, đàn cá của anh đã nặng khoảng 0,5 kg trên một con.
Và có thể đồng loạt bay lên mỗi khi có người ném thức ăn xuống. Con cá hồi lúc nhỏ thì nó ăn cá mồi tươi sống không à.
Tập và mình chuyển dần qua thức ăn viên, rồi nó qua thức ăn viên rồi đầu mình sẽ tập nó như mình gãi thức ăn ra cho nó bay lên, nó đớp cục viên thức ăn. Thì mình tập dần tập dần vậy lâu ngày nó thành một thói quen. Lâu ngày thành thói quen rồi khi mình gãi thức ăn, mình tung thức ăn cao lên là con cá nó sẽ bay lên và nó đón thức ăn.
Vì có ý định làm du lịch nên ngay từ khi đăng ký tham gia vào mô hình du lịch cộng đồng ở Cồn Sơn, vợ chồng anh Tín đã suy nghĩ tìm một mô hình mới lạ nào đó chỉ mình có thể hấp dẫn du khách.
Phát hiện được tập tính của cá lóc là hay nhảy lên cao để săn mồi. Anh quyết định huấn luyện đàn cá của mình từ nhỏ để chúng biết bay.
Sau khi huấn luyện thành công lứa đầu tiên, hiện anh Tín đang nuôi luân phiên nhiều.
Lứa khác để có thể thay thế các lứa cá lớn khi tới kỳ xuất bán.
Dự định lâu dài của tôi là mình sẽ nuôi thêm những cái đàn nhỏ nữa. Tại.
Đã để thay thế cho những đàn cá lóc bay hiện giờ là khi nó tới lứa hay mình phải xuất nó đi thì buộc mình cũng phải xuất nó đi.
Rồi mình nuôi một đàn nhỏ nữa đang mình thay thế vào.
Hiện khu nhà vườn của anh Tín là một trong gần 20 hộ nông dân ở Cồn.
Sơn tham gia làm du lịch cộng đồng, thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Trải nghiệm cuộc sống dân dã cùng các món ẩm thực đặc trưng đậm chất miền Tây.
Trong phần tin quốc tế, Nga tiếp tục chỉ trích hành động của NATO. Ukraine nỗ lực đạt thỏa thuận cứu trợ với IMF vào cuối tháng này. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tiếp tục lên tiếng chỉ trích các hành động của khối Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
ukraine nỗ lực đạt thỏa thuận cứu trợ với imf vào cuối tháng này
NATO đã bổ sung lực lượng quân sự của khối tại các nước Baltic.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng cáo buộc các quốc gia thành viên NATO còn lên kế hoạch hiện đại hóa lực lượng vũ trang và xây dựng cơ sở hạ tầng quân sự mới.
Gia tăng đáng kể về quy mô và số lượng hoạt động tập trận của NATO gần biên giới.

Ngày hôm qua, chính phủ Brazil đã buộc phải điều động lực lượng quân đội tới trấn áp những người tham gia đình công với mục đích nhanh chóng lập lại trật tự.
Để đảm bảo trật tự xã hội và an ninh, chính phủ Brazil đã cử 2.000 binh sĩ quân đội tới các bang xảy ra bạo loạn.
Nhiều chính trị gia nước này cho rằng cuộc khủng hoảng an ninh hiện nay là hệ lụy của suy thoái kinh tế và những vấn đề xã hội trầm trọng của đất nước.
Chính phủ không loại trừ sẽ tiếp tục xảy ra bạo loạn ở nhiều nơi khác.
Các nhà chức trách thành phố Victoria, thủ phủ bang Espirito Santo, nơi có tới 120 người thiệt mạng do bạo loạn trong những ngày qua.
Đe dọa sẽ đưa ra xét xử những cảnh sát đình công đòi tăng lương với tội danh nổi loạn, khiến tội phạm hoành hành, nạn cướp bóc giết người xảy ra ở nhiều nơi.
Ước tính thiệt hại kinh tế có thể lên tới 30 triệu đô la.
Thủ tướng Ukraine Volodymyr Groysman cho biết Kiev mong muốn đạt được thỏa thuận với Quỹ tiền tệ quốc tế.
IMF trước cuối tháng này, qua đó cho phép giải ngân khoản cứu trợ tiếp theo trong gói cứu trợ trị giá 17,5 tỷ đô la Mỹ mà hai bên đạt được hồi đầu năm 2000.
Phát biểu trong buổi phỏng vấn với hãng tin Reuters sau chuyến thăm 2 ngày tới Bruxelles.
Ông cho biết phía Kiev đã hoàn tất các cuộc đàm phán với IMF và bày tỏ mong muốn quỹ này sẽ giải ngân khoản cứu trợ mới trước cuối tháng 2 này.
Bởi việc giải ngân khoản cứu trợ 1,7 tỷ đô la đã bị đình trệ kể từ.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker cam kết sẽ viện trợ 600 triệu euro cho Kiev trong vài tuần tới.
Sau khi chính quyền Ukraine đệ trình bản phác thảo dự luật nhằm gỡ bỏ lệnh cấm vận đối với lĩnh vực xuất khẩu gỗ của nước này.
Ấn Độ vừa phóng thử thành công tên lửa đánh chặn từ đảo Abdul Kalam, ngoài khơi bang Odisha, miền đông nước này.
Tên lửa đánh chặn này là một phần trong hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo hai tầng.
Vẫn đang được phát triển.
Theo các nguồn tin, tên lửa đánh chặn này có thể đánh trúng một tên lửa đạn đạo đang bay ở trên không và vụ thử này đã thành công.
Ngày 2 tháng 1 vừa qua, Ấn Độ cũng đã phóng thử thành công một tên lửa tầm xa Agni 4.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã hoan nghênh việc phóng thử tên lửa thành công.
Đồng thời cho biết hiện mới chỉ có 4 năm nước trên thế giới có thể phóng tên lửa đánh chặn trúng một tên lửa đạn đạo khác đang bay trên không.
Chụp ảnh và cho thiên nga ăn là một thú vui quen thuộc của các du khách khi đến thăm thủ đô Praha của Cộng hòa Séc.
Tuy nhiên, không phải ai cũng biết những chú thiên nga xinh đẹp cũng đang là một trong những tác nhân.
Làm lây lan dịch cúm gia cầm vốn bùng phát tại Cộng hòa Séc kể từ đầu năm nay.
Cục Thú y Quốc gia Cộng hòa Séc cho biết hiện nay nước này có 12 ổ dịch cúm gia cầm.
Trong đó có cả ba trang trại ở ngoại ô thủ đô Praha.
Một trong những nguồn lây nhiễm virus cúm gia cầm là chim trời di cư.
Một số con thiên nga hoang dã sống trên sông Vltava, đoạn chảy qua trung tâm Praha, cũng đã nhiễm virus H5N1.
Quy chuẩn phòng chống dịch bệnh của Cộng hòa Séc đòi hỏi phải tiêu hủy chim và gia cầm trong bán kính 3 km tính từ ổ dịch.
Bộ Nông nghiệp đã chuẩn bị 31,3 triệu coron, tức là hơn 1,2 triệu đô la cho việc đền bù.
Trên 40.000 con gia cầm và chim đã bị tiêu hủy kể từ khi dịch bùng phát vào đầu tháng 1 năm 2017 tại Cộng hòa Séc. Những cánh đồng lúa bậc thang được hình thành từ 2.000 năm trước.
Xa ở các thành phố mà không muốn làm nông nghiệp như cha mẹ. Biến đổi khí hậu, thiên tai cũng ảnh hưởng không nhỏ tới hệ thống thủy lợi, gây bất lợi.
Cho hoạt động nông nghiệp. Ban quản lý các di sản thế giới thuộc Ủy ban Văn hóa Philippines cho rằng.
Cứ đà này, ruộng lúa bậc thang có thể sẽ biến thành những thửa ruộng cỏ. Những thông tin vừa rồi cũng.